Với chủ đề Sẻ chia giọt máu đào, gửi trao niềm hy vọng, sáng nay tại Hà Nội, Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương phối hợp với các đơn vị đã tổ chức chương trình Hiến máu tình nguyện năm 2019. Chương trình thu hút sự tham gia của hàng ngàn cán bộ, công nhân viên, đoàn viên thanh niên trong khối.
Đại diện Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương cho biết, chương trình hiến máu tình nguyện sẽ được tổ chức kéo dài đến hết ngày 26 tháng 10 và diễn ra tại 14 trụ sở các đơn vị thuộc khối doanh nghiệp Trung ương, khu vực Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động này thu hút trên 7.000 cán bộ, đoàn viên, thanh niên trong khối tham gia và phấn đấu hiến được ít nhất 4.000 đơn vị máu.